Năm học mới đang tới gần, nhằm thực hiện quy định chung của Trung ương, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các trường học trên địa bàn toàn tỉnh không thả bóng bay trong lễ khai giảng năm học mới nhằm hưởng ứng tích cực phong trào bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Để ngày khai giảng năm học mới 2019-2020 thực sự là ngày hội đến trường của các em học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lâm Đồng đã đề nghị các cấp, ngành, địa phương, đơn vị, trường học tập trung tạo điều kiện tốt nhất cho lễ khai giảng.
Theo đó, lễ khai giảng diễn ra trang trọng, gọn nhẹ và ý nghĩa. Đặc biệt, Sở Giáo dục và Đào tạo Lâm Đồng chỉ đạo các trường học trên địa bàn toàn tỉnh không thả bóng bay trong lễ khai giảng năm học mới.
Đây là điểm mới so với những năm học trước, nhằm tuyên truyền nâng cao ý thức cho các em học sinh, giáo viên, phụ huynh giảm sử dụng ni lông và các vật liệu nhựa sử dụng một lần để góp phần bảo.
Được biết, năm học 2019-2020, toàn tỉnh Lâm Đồng có hơn 320.000 học sinh của hơn 700 trường học từ bậc mầm non đến trung học phổ thông.